Bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin mới nhất có liên quan tới vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505 vào lúc 17 giờ 15 phút chiều ngày 5 tháng 4 tại vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng. Cho đến thời điểm này, bước đầu, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của 4 nạn nhân. Hiện
Công tác tìm kiếm các nạn nhân đã được tích cực triển khai với sự phối hợp của nhiều lực lượng. Trước đó vào lúc 16 giờ 45 phút, máy bay Bell 505 có số hiệu VN8650 của công ty trực thăng miền Bắc thuộc Tổng công ty trực thăng Việt Nam binh đoàn 18.
Do đại tá Chu Quang Minh điều khiển chở theo bốn khách du lịch Việt Nam ngắm cảnh Vịnh Hạ Long.
Đến 17 h 15 phút thì mất liên lạc.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, lực lượng chức năng và lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã tổ chức tìm kiếm xuyên đêm.
Để tìm các nạn nhân xấu xố gần với khu vực máy bay gặp nạn, phát hiện hai thi thể du khách và nhiều mảnh vỡ của máy bay.
Tiếp đó đến 11 giờ 30 phút đêm qua đã tìm thấy thi thể thứ ba trong vụ việc, bước đầu xác định là phi công Chu Quang Minh, sinh năm 1964.
Đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, tiếp tục tìm thấy thi thể của nạn nhân thứ tư nằm trong xác máy bay, hiện chưa rõ danh tính.
Các lực lượng chức năng đang tích cực tìm cách đưa thi thể này ra khỏi máy bay gặp nạn.
Hiện công tác cứu nạn cứu hộ và tìm kiếm nạn nhân cuối cùng vẫn đang được tích cực.
Với sự phối hợp của nhiều lực lượng chức năng như Công an tỉnh Quảng Ninh.
Hải Phòng, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, lực lượng bộ đội biên phòng hai tỉnh.
Đến nay đã tổ chức huy động gần 600 người cùng với nhiều tàu thuyền, xuồng máy, cano và các thiết bị lặn để tìm kiếm nhanh nhất nạn nhân cuối cùng.
Cũng liên quan tới vụ việc này, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh nêu rõ.
Một, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an và các bộ, cơ quan, địa phương liên quan tập trung tìm mọi biện pháp.
Và huy động lực lượng phương tiện khẩn trương tìm kiếm cứu nạn nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Tổ chức giải quyết tốt hậu quả, kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình phi công và những người bị nạn.
Thực hiện các chế độ chính sách đối với quân nhân bị nạn theo quy định.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, xử lý nghiêm vi phạm nếu có, rà soát kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy điều hành bay.
Đảm bảo kỹ thuật hàng không, tổ chức rút kinh nghiệm, khắc phục ngay hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn với các chuyến bay.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tổ chức theo dõi công tác tìm kiếm cứu nạn.
Kịp thời điều phối, huy động lực lượng, phương tiện để hỗ trợ triển khai công tác cứu nạn theo đề nghị của các bộ, địa phương theo thẩm quyền.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xử lý đối với những vấn đề vượt thẩm quyền.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh chủ động phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Khẩn trương triển khai hiệu quả công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình những người bị nạn, thông báo cho tàu thuyền và ngư dân đánh bắt hải sản ở khu vực máy bay bị nạn.
Tăng cường quan sát, phối hợp tìm kiếm cứu nạn theo chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Giao thông Vận tải có trách nhiệm hỗ trợ người và phương tiện, thiết bị trục vớt, cứu hộ và các trang thiết bị cần thiết.
Theo yêu cầu của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn để đáp ứng nhanh nhất công tác tìm kiếm cứu nạn.
Phối hợp với Bộ Quốc phòng bảo đảm công tác an toàn bay và kỹ thuật hàng không.
Trong ngày hôm qua, trên đường bộ cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khi một chiếc xe ô tô đã tông liên hoàn vào 17 xe máy ở Hà Nội.
Ngay trong tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông và ra quyết định tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, trú tại Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La, phường Xuân La, quận Tây Hồ xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô mang biển số 29A08.
Do tài xế Hoàng Ngọc Vĩnh điều khiển với 17 xe máy, hậu quả là 18 người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Và đang điều trị tại bệnh viện. Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Công an quận Tây Hồ khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ việc. Qua kiểm tra, không phát hiện lái xe Vĩnh có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy. Nguyên nhân ban đầu được xác định do tài xế đạp nhầm chân ga.
Liên quan tới vụ việc, Bộ Y tế vừa ra văn bản chỉ đạo gấp gửi bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế trên địa bàn thành phố Hà Nội, đề nghị các đơn vị tập trung mọi nguồn lực thuốc men, trang thiết bị y tế, khẩn trương cứu chữa kịp thời các trường hợp nặng, hạn chế thấp nhất các trường hợp tử vong, giảm thiểu thiệt hại do vụ tai nạn gây ra.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Xe ô tô kéo theo sơ mi rơ móc di chuyển theo hướng Tam Kỳ lên huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Ngãi có dấu hiệu nghi vấn nên tổ công tác đã tiến hành dừng phương tiện. Tuy nhiên, tài xế không chấp hành hiệu lệnh và có hành vi chống đối.
Khi tổ cảnh sát giao thông công an huyện Phú Ninh đang trong quá trình kiểm tra giấy tờ của phương tiện nói trên thì bất ngờ tài xế có hành vi giật lại giấy tờ và lên xe để chạy thoát.
Lái xe ô tô đầu kéo tiếp tục không chấp hành dừng xe để kiểm tra giấy phép lưu hành quá khổ giới hạn đường bộ của nhân viên trạm thu phí.
Nhận được tin báo, đội 5 phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được giấy phép lưu hành quá khổ giới hạn đường bộ. Công an huyện Phú Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi của tài xế nói trên.
Công khai đòi tiền bảo kê của một quán nhậu trên đường Lý Thái Tông, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng Hồ Minh Anh Quý, trú tại quận Cẩm Lệ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nếu quán nào không đồng ý, Quý sẽ đến quán lúc đông nhất để đập phá bàn ghế đuổi khách.
Trưa ngày 5 tháng 4, khi đến một quán nhậu lấy tiền bảo kê, Quý đã bị các trinh sát mật phục bắt quả tang, thu giữ đầy đủ tang vật.
Chơi đánh bạc không có tiền trả nợ, khi bị đòi nợ thì vác mã tấu đánh chủ nợ.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hai đối tượng là Dương Quốc Đại và Dương Thành Đạt, cùng chú tại ấp Xóm Mía, xã Phước Trạch, huyện Gò Dầu.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào đầu tháng 3, Phan Thị Tiên rủ Dương Quốc Đại tham gia cá cược đá gà trên mạng.
Ngày 31 tháng 3, giữa Đại và Tiên xảy ra cự cãi do Đại không trả số tiền thua cá cược.
Sau đó chồng của Tiên gặp Đại đe dọa dùng mũ bảo hiểm đánh Đại.
Tức giận, Đại đã rủ thêm hai người bạn khác mang theo hung khí đi trả thù.
Sau đó Đại và Đạt dùng gậy ba khúc và mã tấu xông vào đánh chém chồng của Tiên gây thương tích.
Cơ quan công an đã tiến hành điều tra bắt khẩn cấp Đại và Đạt, thu giữ một gậy ba khúc và một dao tự chế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội vừa khám phá thành công.
Một vụ cướp giật tài sản với thủ đoạn manh động táo tợn.
Đáng chú ý, một trong hai đối tượng gây án mới vừa tròn 14 tuổi.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Ba Vì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Trọng Chiến trú tại huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Và Nguyễn Quốc Bảo, 19 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng về hành vi cướp giật tài sản.
Bản thân Chiến dù mới 14 tuổi nhưng đã có một tiền sự về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo báo cáo điều tra, hai đối tượng đã sử dụng xe máy tháo yếm, không có biển kiểm soát.
Làm phương tiện để đi cướp tài sản.
Lợi dụng thời điểm từ 23 giờ đêm về sáng, cả hai đã sử dụng các loại hung khí đi trên đường.
Và gặp bị hại sẽ chém vào xe máy của nạn nhân để lấy tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Vì đang củng cố hồ sơ, tài liệu.
Để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Thưa quý vị, vừa mãn hạn ra tù chưa đầy 6 tháng.
Thế nhưng đối tượng Trần Mạnh Hùng sinh năm 1987.
Trú tại phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vẫn ngựa quen đường cũ.
Hàng ngày, đối tượng này sử dụng xe máy đi lang thang trên các tuyến đường liên tỉnh.
Để tìm kiếm các gia đình có sơ hở, người không trông coi sẽ lẻn vào trộm cắp tài sản.
Những ngày cuối tháng 3 năm 2023, khi vừa đi làm về nhà, chị Nguyễn Thị Hương.
Sinh năm 1978, trú tại tổ dân phố Phương Sơn, thị trấn Nham Biền, huyện Yên Dũng.
Phát hiện cửa nhà đã bị kẻ gian cắt khóa.
Toàn bộ tài sản trong nhà gồm một máy tính xách tay, một két sắt bên trong chứa tiền vàng.
Và một con lợn tiết kiệm với tổng giá trị tài sản ước tính gần 100 triệu đồng đã bị lấy đi.
Chúng tôi về thì tá hỏa nhà đã bị cắt khóa và đã mất tài sản ở trong nhà nên chúng tôi đã trình báo công an huyện. Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Yên Dũng phối hợp cùng các lực lượng vào cuộc điều tra.
Sau gần 3 ngày truy lùng theo dấu vết của đối tượng, đến đêm ngày 26 tháng 3, công an huyện Yên Dũng phối hợp.
Với công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ Trần Mạnh Hùng, trú tại phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh.
Khi Hùng đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Để có tiền chi tiêu cá nhân, Hùng sử dụng xe máy không biển kiểm soát, di chuyển trên các tuyến đường.
Liên tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Dương tìm kiếm những nhà dân ở các khu vực vắng vẻ.
Ít người qua lại, không có người trông coi hoặc có sơ hở để đột nhập và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đã từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.